Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an đã hội đàm với ngài Jun Hee Keun, Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Cùng với sự phát triển quan hệ ngoại giao giữa hai nước, Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đã thống nhất ký thỏa thuận hợp tác thiết lập quan hệ chính thức vào năm 2005.
Ký bản ghi nhớ giữa Cục Đối ngoại Bộ Công an Việt Nam và Cục Đối ngoại Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc về hoạt động của Tổ thông tin liên lạc Korean Desk và Vietnam Desk năm 2015.
Tạo hành lang pháp lý cho sự phối hợp có hiệu quả giữa lực lượng cảnh sát hai nước trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, bắt đối tượng truy nã và bảo hộ công dân.
Hai bên đã thiết lập và không ngừng mở rộng quan hệ hợp tác ở tất cả các cấp, từ trung ương đến địa phương để trao đổi thông tin, kinh nghiệm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hợp tác đào tạo, huấn luyện, giao lưu hữu nghị và hợp tác kỹ thuật hình sự. 존경하는
Đến nay hai bên đã thiết lập 7 cặp cơ chế hợp tác hữu nghị giữa công an một số địa phương.
Hai bên đã tích cực trao đổi thông tin tội phạm, phối hợp điều tra, truy bắt, bàn giao các đối tượng truy nã.
Trên cơ sở mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Hàn Quốc để phát triển hơn nữa hợp tác giữa hai cơ quan.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp, đẩy mạnh hợp tác cụ thể trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Truy bắt và bàn giao tội phạm truy nã, hỗ trợ xác minh và điều tra các vụ án cụ thể, trao đổi thông tin nghiệp vụ an ninh, cảnh sát.
Phối hợp tổ chức hội nghị hợp tác cảnh sát cấp thứ trưởng Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 5 trong năm 2023 tại Việt Nam.
Tiếp tục tổ chức các khóa tập huấn tại Hàn Quốc, nâng cao năng lực thực thi pháp luật dành cho Bộ Công an Việt Nam.
Về đấu tranh tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm môi trường, tội phạm mua bán người.
Phân tích phục hồi dữ liệu, chứng cứ điện tử, đào tạo nâng cao trình độ ngôn ngữ tiếng Hàn.
Phối hợp đảm bảo an ninh an toàn và tạo điều kiện cho công dân nước này sinh sống, học tập và làm việc tại nước kia.
Mở rộng hợp tác trong lĩnh vực an toàn giao thông, đẩy mạnh hợp tác giao lưu văn hóa thể thao giữa lực lượng cảnh sát hai nước.